Từ vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, chúng ta lại một lần nữa thấy rằng vấn đề ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của các lái xe cần phải được chú trọng hơn nữa.
Các cơ quan chức năng cần phải vào cuộc quyết liệt và có các biện pháp xử lý nghiêm minh hơn nữa.
Ngay sau vụ tai nạn giao thông xảy ra, cùng với việc cấp cứu kịp thời những người bị thương và động viên hỗ trợ các gia đình có người tử nạn.
Các ngành chức năng của tỉnh Long An đã đưa ra nhiều khuyến cáo từ vụ tai nạn.
Chúng ta phải tăng cường kiểm tra về cái lái xe khi có sử dụng rượu bia hay chất kích thích trên đường.
Thì hiện nay thì theo khuyến cáo thì tới đây thì chúng ta chính phủ cũng sẽ trình Quốc hội để ban hành cái luật tác hại của rượu bia.
Thì đây cũng là một cái cơ sở pháp lý để mà chúng ta triển khai đồng loạt trên địa bàn cả nước về vấn đề chúng ta phải kiểm soát nồng độ cồn.
Mà phải tuyệt đối là khi đã sử dụng rượu bia thì không được lái xe.
Trước đó tại thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều vụ tai.
Nạn xảy ra do người lái xe vi phạm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Điển hình như vụ tai nạn giao thông xảy ra tại ngã tư Hàng Xanh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vào cuối năm 2000.
Đối tượng là Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1972, ngụ tại phường An Đông, quận 12, đã sử dụng bia rượu khi tham gia giao thông, làm một người chết và 5 người bị thương nặng.
Từ thực trạng này, một lần nữa vấn đề đạo đức người lái xe lại được đặt ra.
Trong điều khiển phương tiện nó phải được đào luyện trong cả cái hành vi.
Của người lái xe. Bởi ví dụ như cái việc mà chúng ta không đi vào đường cấm, chúng ta uống rượu rồi chúng ta không lái xe thì nó chính là cái thể hiện của đạo đức của người lái xe.
Tôi đã uống rượu rồi tôi sẽ cương quyết không điều khiển phương tiện.
Cho dù khó khăn đến đâu tôi cũng sẽ tìm kiếm phương tiện khác mà có người chở để tôi đi.
Đấy là cái biểu hiện của đạo đức của người điều khiển phương tiện.
Việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ, nhất là đối với các hành vi uống rượu bia say.
rồi điều khiển phương tiện tham gia giao thông là cần thiết.
Tuy nhiên, thông điệp mà Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia mong muốn truyền tải tới mỗi người lái xe là hãy chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ vì tính mạng con người là trên hết.